các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong khi ở các tỉnh vùng núi, một chút hơi lạnh vẫn còn lưu lại, mang đến một mức nhiệt dễ chịu từ 21 đến 23 độ.
Nhưng cảm giác mát mẻ này sẽ không kéo dài lâu.
Trong ngày hôm nay, khối không khí lạnh sẽ suy yếu đi nhanh.
Từ khoảng 9 giờ sáng, các tỉnh miền Bắc trời sẽ chuyển nắng và nhiệt độ tăng dần.
Cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, khu vực Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng, Bắc Kạn, Thái Nguyên.
Nhiệt độ phổ biến ở mức 32 độ.
Riêng thủ đô Hà Nội, nhiệt độ sẽ xấp xỉ 33 độ nên trời sẽ hơi oi bức về trưa và chiều.
Trong khi ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ nắng muộn hơn nên nhiệt độ thấp hơn một chút.
Lai Châu, Điện Biên và Lào Cai nhiệt độ từ 30 đến 31 độ.
Vùng ven biển các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình và Nam Định trời nắng muộn.
Cường độ lại yếu nên nhiệt độ cũng sẽ không cao, từ 29 đến 31 độ.
Là vùng chịu tác động mạnh mẽ nhất của khối không khí lạnh.
Nên trong đêm qua và sáng sớm ngày hôm nay.
Từ Quảng Trị trở vào cho tới Quảng Nam vẫn còn có mưa vừa, mưa to và rông.
Trong ngày hôm nay, cùng với sự suy yếu của khối không khí lạnh.
Diện mưa và cường độ mưa ở miền Trung đều giảm dần.
Ở Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh không có mưa, trưa chiều trời có nắng.
Nên nhiệt độ cao từ 32 đến 33 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Nam.
Do sáng nay vẫn còn có mây nhiều, nắng muộn nên nhiệt độ ở mức từ 31 đến 32 độ.
Khu vực từ Quảng Ngãi trở vào cho tới Bình Thuận.
Trời có nắng từ sớm nên nhiệt độ sẽ cao từ 33 đến 34 độ.
Đang chịu tác động của gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ mạnh.
Trong hai hôm nay ở Tây Nguyên và Nam Bộ liên tục có mưa ở nhiều nơi.
Trong khoảng thời gian từ nay đến 13 giờ chiều, Nam Bộ và Tây Nguyên trời có nắng.
Nền nhiệt ở Tây Nguyên ở mức 31 đến 32 độ, còn ở Nam Bộ phổ biến từ 32 đến 34 độ.
Từ sau 13 giờ chiều, mây đối lưu sẽ phát triển mạnh gây mưa rông.
Ban đầu là các tỉnh ven biển miền Tây, Cà Mau, Kiên Giang.
Sau đó mây sẽ phát triển và lan dần lên khu vực miền Đông Nam Bộ.
Và tiếp tục lan sang khu vực Tây Nguyên.
Trên biển ở khu vực Nam Biển Đông bao gồm huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Tiếp tục có mưa rào và rông về chiều và tối.
Khiến cho tầm nhìn xa giảm mạnh xuống còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Trong cơn dông còn tiềm ẩn cả nguy cơ xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nên tàu thuyền hoạt động trên các vùng biển này cần hết sức lưu ý.